Thưa quý vị, thị trường chứng khoán Mỹ đóng cửa phiên giao dịch ngày thứ Hai, 20 tháng 5.
Với chỉ số Nasdaq lập kỷ lục khi tăng 0,65% lên 16.794,87 điểm.
Mức đỉnh lịch sử của Nasdaq được thiết lập nhờ cú hích từ loạt cổ phiếu chip và dẫn đầu là Nvidia.
Nvidia đang là cổ phiếu ngôi sao trong số các cổ phiếu có liên quan đến trí tuệ nhân tạo AI.
Cổ phiếu này đã tăng 91,4% trong năm nay.
Còn trên thị trường năng lượng thì giá dầu thô WTI giao tháng 6 tại New York giảm 0,27 đô la Mỹ một thùng, còn 79,8 đô la Mỹ một thùng.
Giá dầu Brent giao tháng 7 tại London giảm 0,26 đô la Mỹ một thùng, còn 83,71 đô la Mỹ một thùng.
Sự sụt giảm này được cho là liên quan tới vụ rơi máy bay trực thăng ở Iran.
Khiến Tổng thống Raisi và Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian thiệt mạng.
Các nhà đầu tư đang chờ đợi động thái từ Iran.
Nước sản xuất dầu lớn thứ ba trong tổ chức các nước xuất khẩu dầu lửa OPEC.
Trong khi đó, thì tại thời điểm giao dịch sáng sớm ngày 21 tháng 5 theo giờ Việt Nam.
Giá vàng thế giới tăng với vàng giao ngay tăng 9,2 đô la Mỹ lên 2.425,9 đô la Mỹ một ounce.
Mặc dù giá kim loại màu vàng nhích nhẹ so với rạng sáng qua.
Thế nhưng đã giảm mạnh so với mức tăng có được ở trong ngày.
Số tiền mà châu Âu trả.
Để mua hàng hóa và dịch vụ của Nga trong tháng 3 là bằng rúp.
Số liệu vừa được Ngân hàng Trung ương Nga công bố cũng ghi nhận mức cao kỷ lục.
Trong giao dịch bằng đồng rúp giữa Nga và châu Âu.
Như vậy, tỷ trọng sử dụng rúp trong thanh toán hàng hóa và dịch vụ được Nga xuất khẩu.
Sang các nước châu Âu đã tăng 9,6 điểm phần trăm so với tháng 2.
Và tăng 10,8 điểm phần trăm so với cùng kỳ năm 2023.
Theo số liệu từ Cục Hải quan Liên bang, xuất khẩu sang châu Âu trong quý 1 chiếm.
15,2% tổng kim ngạch xuất khẩu của Nga.
Theo nhận định của chuyên gia thì sự gia tăng tỷ trọng giao dịch bằng rúp.
Là do các lệnh trừng phạt từ phương Tây gây ra khó khăn trong thanh toán.
Đối với các nước EU bằng đồng euro và các loại tiền tệ khác.
Và việc Moscow áp dụng cơ chế thanh toán khí đốt bằng rúp cũng góp phần khiến.
Cho các khoản thanh toán cho nguồn cung cấp khí đốt ở châu Âu.
Chuyển sang đồng nội tệ của Nga.
Thưa quý vị, thế giới đang đối mặt với tình trạng khan hiếm.
Các khoáng sản cần thiết cho việc sản xuất ô tô điện.
Tua bin gió và các công nghệ năng lượng sạch khác.
Đây là thông tin được Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA đưa ra trong một báo cáo gần đây.
Theo đó, thì thế giới đang đứng trước khả năng đến năm 2050.
Chỉ đáp ứng được khoảng 70% nhu cầu đồng và 50% nhu cầu lithium.
Sự sụt giảm mạnh mẽ của giá lithium, cobalt, nickel và graphite trong năm ngoái.
Là tin tốt cho người tiêu dùng, thế nhưng lại dẫn tới giảm đầu tư.
Vào việc khai thác các khoáng.
Sản quan trọng này. Đầu tư vào khai thác các khoáng sản quan trọng.
Tăng 10% trong năm 2023, một tốc độ mà IEA nhận định là lành mạnh.
Thế nhưng lại chậm hơn so với năm 2022.
IEA dự báo là nhà đầu tư sẽ cần đổ khoảng 800 tỷ đô la Mỹ vào các dự án khai mỏ.
Trong thời gian từ nay cho đến năm 2040 để thế giới giữ được cơ hội hạn chế.
Sự nóng lên toàn cầu ở mức 1,5 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Mức trần dự kiến về lượng lao động nước ngoài được tuyển dụng ở Malaysia.
Sẽ không vượt quá 15% lực lượng lao động ở trong nước.
Theo ước tính thì chỉ tiêu này sẽ đạt được vào ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Theo thông tin vừa được Bộ trưởng Nội vụ Malaysia đưa ra với báo giới.
Cuối năm 2023, Bộ Nguồn Nhân lực ước tính Malaysia cần khoảng 15.000 lao động nước ngoài.
Cho các lĩnh vực như là dệt may, thợ kim hoàn và cắt tóc.
Tuy nhiên thì sau một khoảng thời gian tuyển dụng, nguồn lao động nước ngoài đang tăng quá mức.
Buộc phải điều chỉnh cho phù hợp.
Do vậy, trong thời gian tới thì việc cấm nhập cảnh đối với người lao động nước ngoài sẽ được duy trì.
Theo số liệu của Cục Nhập cư, tính đến ngày 15 tháng 3 đã có hơn 2,1 triệu lao động nước ngoài.
Được tuyển dụng đến Malaysia để làm việc.
Và mức lương tối thiểu cho một lao động phổ thông ở nước ngoài làm việc tại Malaysia.

Thưa quý vị, Trung Quốc là nhà cung ứng cực kỳ quan trọng với thương mại toàn cầu.
Và bất kỳ cố gắng soán ngôi công xưởng thế giới nào thì đều rất khó, nếu như không muốn nói là bất khả thi.
Đây là thông tin vừa được đưa ra dựa trên nghiên cứu mới nhất của công ty bảo hiểm tín dụng của Pháp.
Tate vừa được công bố nghiên cứu, qua đó cho thấy vị thế của Trung Quốc vẫn được duy trì trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Dù nhiều tranh cãi đã nổ ra về việc thay thế vai trò của Trung Quốc trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhưng khảo sát mới nhất được thực hiện bởi công ty bảo hiểm tín dụng Pháp Allianz Trade.
Các doanh nghiệp châu Âu cho thấy gần 40% công ty tại Đức, Tây Ban Nha và hơn 30% tại Pháp.
Kỳ vọng sẽ mở rộng hoạt động kinh doanh tại nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Thậm chí khoảng 27% số công ty của Mỹ cũng.
Đang có kế hoạch mở rộng hoạt động tại Trung Quốc bất chấp các căng thẳng địa chính trị.
Kết luận của Allianz cho thấy hơn 1/3 số doanh nghiệp được hỏi muốn mở rộng hoạt động kinh doanh.
Ở Trung Quốc, trong khi chỉ có 11% muốn cắt giảm.
Trong khi đó ở Trung Quốc, các công ty đang trở nên lạc quan hơn về việc xuất khẩu hàng hóa sang các quốc gia khác.
Hơn 1 phần 10 số công ty ở Trung Quốc dự báo tăng trưởng xuất khẩu sẽ đạt hơn 10% trong năm nay.
Mức tăng dự báo này cao hơn so với kỳ vọng về tăng trưởng xuất khẩu của doanh nghiệp ở các quốc gia khác.
Chủ yếu giao động từ 2 đến 5%.
Các nhà xuất khẩu ở Trung Quốc lạc quan hơn so với ở các quốc gia khác trong cuộc khảo sát lần này.
Năm ngoái là một năm tồi tệ đối với xuất khẩu nói chung, suy thoái thương mại toàn cầu đã xảy ra.
Đó là một phần lý do vì sao các doanh nghiệp tham gia khảo sát của chúng tôi năm nay đặc biệt lạc quan.
Hiện nay, Trung Quốc đang là nhà xuất khẩu lớn thứ hai toàn cầu vào thị trường Mỹ sau Mexico.
Trước đó, Trung Quốc luôn đứng số 1 nhưng đã giảm dần vị thế sau hàng loạt các lệnh.
Cấm từ Mỹ, do đó dù các công ty có thể sẽ không phân ly hoàn toàn chuỗi cung ứng khỏi Trung Quốc.
Việc đa dạng hóa vẫn đang được triển khai.
Các công ty muốn đa dạng chuỗi cung ứng khỏi Trung Quốc đang tìm tới các điểm đến khác ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Với trọng tâm hướng tới Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Dịch chuyển sản xuất trong cùng một khu vực và dịch chuyển sản xuất về gần chính quốc.
Có vẻ đang là những xu hướng được ưa chuộng, với khoảng 30% doanh nghiệp cho rằng xu hướng này sẽ gia tăng.
Việc cơ cấu lại chuỗi cung ứng không hề dễ dàng như bật hay tắt một công tắc đèn.
Tất nhiên bàn cờ sẽ phải sắp xếp lại nếu muốn duy trì lâu dài.
Trong trường hợp đó, các công ty sẽ phải cân nhắc lại quá trình chuyển đổi mô hình cung ứng.
Xem xét các tác động kinh tế và thương mại nhằm tạo điều kiện thuận lợi hơn cho quá trình hoạt động.
Khoảng 48% các nhà xuất khẩu Mỹ sản xuất ở Trung Quốc hoặc có nhà cung ứng ở Trung Quốc cho biết.
Họ sẽ cân nhắc các quốc gia khác ở châu Á và Mỹ Latin để đa dạng hóa địa chỉ sản xuất.
Theo khảo sát của Allianz Trade.
Bên cạnh chiến tranh Nga-Ukraine tiếp tục là rủi ro địa chính trị lớn nhất mà các công ty cho là sẽ gây áp lực lên chuỗi cung ứng.
Chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc được nhận diện là rủi ro lớn nhất đối với các doanh nghiệp có chuỗi cung ứng dài.
Và hơn 50% hoạt động sản xuất đặt ở nước ngoài.
Tuy nhiên, bất chấp những thách thức này, truyền thông phương Tây cũng phải thừa nhận rằng.
Hiện chưa có nền kinh tế nào thay thế được vai trò của Trung Quốc trong chuỗi cung ứng toàn cầu.